Người dân ở khu dân cư ven biển có tục danh Gò Sạn, nay là thôn Khánh Nhơn 1, xã Nhơn Hải, huyện Ninh Hải, tỉnh Ninh Thuận.
Rất lo lắng trước tình trạng nước biển ngày càng dâng cao và xâm thực sâu vào đất liền.
Sóng biển đánh ập vào bờ gây sạt lở gần 2 km.
Hai mươi năm qua đã có nhiều căn nhà bị cuốn trôi, người dân liên tục kiến nghị lên xã, huyện, tỉnh sớm xây dựng kè chắn sóng nhưng chưa được giải quyết.
Để tránh chuyện bị thiệt hại về người và tài sản khi có mưa bão vào mùa gió bấc.
Từ tháng 9 đến tháng Chạp âm lịch hàng năm, bà con ở đây đã dựng nhà ở nằm trên gò cao khoảng chục mét so với bờ biển.
Cách xa bờ biển khoảng 100 mét và xa mực nước biển gần bờ nhất khoảng 200 mét. Bây giờ thì tôi cũng nhờ là chính quyền cái cấp cái ngành đó là cấp trên để xin là để cho làm cái kia này để cho sớm như nào thì cho bà con là để cho có cái đời sống cho bà con. Chứ mỗi năm vậy là nó lỗ là lỗ quá chịu không nổi nữa.
Trước đây dọc bờ biển có rừng dương cao, ken dày hàng chục mét như bức tường, rất vững sau những trận mưa bão.
Nhưng giờ đã bị sóng biển cuốn trôi xuống biển cùng với nhiều căn nhà.
Bà Hồ Thị Bích năm nay đã 70 tuổi.
Năm 2016, nhà của bà bị cuốn trôi xuống biển, bà Bích phải xin dựng nhà tạm bợ trên đất của người dân khác để ở.
Rồi bữa nay là sạt lở nó vô, coi cũng như nó trôi đá trôi ung của tôi hết rồi, tôi đem cái trại vô.
Trong đó tôi để lại, họ ở cái trại nằm về đây. Rồi bây giờ tôi đem vô đó tôi để.
Căn nhà của bà Lê Thị Phúc cũng bị sóng biển đánh sập.
Gia đình bà Phúc đã bỏ ra mấy chục triệu đồng để mua đá về xây tường chắn sóng.
Nhưng từ tháng 11 năm 2017 đến nay, bức tường đá cũng đã bị sóng đánh sập và lôi xuống biển gần hết.
Lô đất quay mặt biển, xong rồi bỏ tiền ra xây là hết 30 triệu.
Không bây giờ sạt lở này nó vô hư hao là.
Vô hết gần nửa đất luôn. Mà xây hai lần rồi nó cũng sập luôn.
Không có tiền xây nữa, còn nhà bên dưới tao cũng xây mấy lần, tao bỏ tiền ra tao xây rồi.
Có nhà thì còn có không có tiền xây nữa.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nhơn Hải Trần Đồng Linh cho biết, xã cũng đã nhiều lần kiến nghị lên huyện.
Nhưng cấp trên thông báo là chưa có kinh phí đầu tư.
Hiện tại có hơn 20 hộ bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nhưng xã chỉ còn cách động viên bà con tìm chỗ di rời để tránh thiệt hại.
Trước thực trạng trên, đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Thuận sớm đầu tư xây dựng kè chắn sóng tại bờ biển.
Thuộc hai thôn Khánh Nhơn 1 và Khánh Nhơn 2 để ổn định đời sống cho hàng chục hộ dân.
Đã bị thiệt hại nặng nề do xâm thực mặn và đang đứng trước nguy cơ bị sóng biển đe dọa đến tính mạng.